Thưa quý vị, theo dự báo thì miền Bắc sẽ tiếp tục có những đợt không khí lạnh bổ sung từ nay cho đến Tết Nguyên đán.
Các chuyên gia đánh giá đây sẽ là đợt rét nhất kể từ đầu mùa đông cho đến nay.
Trời rét, quý vị nhớ giữ ấm cơ thể, đặc biệt là người cao tuổi, nên hạn chế ra ngoài, không tập thể dục quá sớm, hạn chế ăn đồ nhiều dầu mỡ và tăng cường chất xơ.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên miền Trung mưa sẽ lan xuống Quảng Ngãi.
Trái lại thì thời tiết khu vực Nam Bộ đang trong những ngày nắng khô, thuận lợi cho các hoạt động mua sắm hay là dọn dẹp nhà cửa để đón Tết.